Tất cả các tàu biển được phép cập cảng tại Quảng Ninh theo các quy định hiện hành và phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách và cộng đồng.
Quy trình đón khách du lịch tại Quảng Ninh phải gắn liền với công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Riêng các tàu đã đi qua các cảng của Trung Quốc bao gồm cả Hồng Kông, Macau trước khi cập cảng Quảng Ninh.
Cần áp dụng các biện pháp khai báo y tế đối với tất cả hành khách thuyền viên.
Phải cách ly toàn bộ thuyền viên hành khách tại tàu, tuyệt đối không được lên bờ.
Đại lý tàu, công ty du lịch phải thông tin cho Sở Du lịch, Biên phòng Cảng Hòn Gai, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ninh trước khi tàu đến ít nhất là 10 ngày.
Thông tin chi tiết bao gồm hành trình của tàu, danh sách quốc tịch, hành trình đã đi qua, hành trình dự kiến, tình trạng sức khỏe của cả tàu trong 14 ngày trước khi đến Quảng Ninh.